Hàng cưỡng thu và phải trả nợ thay Vechanco 75 tỷ đồng. Viện Kiểm sát cáo buộc bị cáo Hà biết và tạo điều kiện cho hai cấp dưới bảo lãnh vay trái quy định. Song tại tòa, bị cáo Hà nhiều lần phủ nhận trách nhiệm, cho rằng mình không có trách nhiệm phải biết và thực tế không có điều kiện để biết về sai phạm của cấp dưới. Tương tự với hai sai phạm khác bị cáo buộc trong cáo trạng, bị cáo Hà cũng liên tục phủ nhận những sai phạm của mình. Chiều nay, phiên tòa sẽ tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo còn lại. Sau 5 ngày xét xử và 1,5 ngày nghị án, dự kiến chiều nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ tiến hành tuyên án đối với bị cáo Trương Quốc Cường.
Cựu Thứ trưởng Bộ Y tế và đồng phạm trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, Tp Hcm và các tỉnh thành phố khác.
Trước đó vào chiều ngày 14 tháng 5, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đã đề nghị hội đồng xét xử.
Tuyên phạt bị cáo Trương Quốc Cường từ 7 đến 8 năm tù.
Cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế Nguyễn Việt Hùng từ 3 đến 4 năm tù.
Cựu công chức Cục Hải quan tp Hcm Lê Đình Thanh từ 2 đến 3 năm tù.
Cùng với tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Phạm Hồng Châu, cựu trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược.
Bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Thu Thủy, cựu Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược.
Từ 4 đến 5 năm tù cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị cáo khác thuộc công ty VN Phạc Ma bị đề nghị từ 11 đến 20 năm tù.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Minh Hùng, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty Vn Phạc Ma bị đề nghị 20 năm tù.
Tổng hợp với bản án 17 năm tù của bản án trước.
Buộc bị cáo Nguyễn Minh Hùng phải chấp hành hình phạt chung của cả hai bản án là 30 năm tù.
Công an tp Hồ Chí Minh hiện đang tiếp tục điều tra.
Khám nghiệm hiện trường, làm rõ nguyên nhân vụ bốn người chết trong phòng trọ.
Trên đường số 6, phường Hiệp Bình Phước, tp Thủ Đức xảy ra vào ngày hôm qua.
Vụ việc thương tâm được phát hiện vào sáng ngày 18 tháng 5.
Người dân trong xóm trọ trên đường số 6, phường Hiệp Bình Phước, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Phát hiện hai vợ chồng cùng hai con nằm bất động trong phòng trọ, người tím tái.
Người dân lập tức trình báo cơ quan chức năng, đồng thời đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên cả bốn người đều không qua khỏi.
Cơ quan công an đã khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của nhân chứng và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo các nhân chứng, gia đình nạn nhân thuê trọ gặp nạn làm nghề bán cá ở chợ Tân Định, quận 1.
Tối hôm trước có đốt than nướng cá trước cửa phòng, trong căn phòng bịt kín.
Bước đầu công an tp Thủ Đức nhận định có khả năng các nạn nhân tử vong là do ngạt khí.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Y Jút Căm, trú tại xã Ea Phê, huyện Crong Park để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Ible Prong, chú cùng xã.
Vào khoảng 18 h ngày 30 tháng 12 năm 2021, Ible và một số người bạn có đến nhà người quen ở cùng xã để tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, Iligonie là con trai của Izut cùng với một số người bạn đi ngang qua.
Và có xảy ra lớn tiếng dẫn đến đánh nhau với Yble.
Thế vậy, Y Jút đã đi xuống cầm một con dao.
Ra để bảo vệ bênh vực con.
Tại đây, Yut đã cầm dao chém một nhát trúng vào cổ bên trái của Yble.
Chưa dừng lại, Y Jút còn cầm dao đuổi chém những người đi cùng với Y Bluê nhưng không trúng ai.
Sau khi gây án, Y Jút vứt con dao rồi bỏ chạy và đến ngày hôm sau thì ra công an xã đầu thú.
Riêng Ible được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng tỷ lệ thương tật là mười hai.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ từ công an huyện Crong Park để điều tra.
Đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Y Jút về hành vi giết người.
Liên tiếp các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị công an tỉnh Lai Châu triệt phá trong những ngày qua.
Thu giữ 23,5 bánh heroin.
Ngày 17 tháng 5, tại khe suối gần km số 2 đường tỉnh lộ 129B thuộc khu vực Tà Gênh, bản Nậm Pậy, thị trấn Phong Thổ.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu chủ.
Trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ phát hiện bắt quả tang Má A Tổng, thu giữ 12 bánh heroin.
Qua điều tra ban đầu, Mã A Tồng khai nhận đã lấy số ma túy trên từ một đối tượng người Lào bên Điện Biên.
Mang sang Lai Châu bán với giá 120 triệu đồng một bánh.
Nếu vụ việc chót lọt, Tồng sẽ nhận được 40 triệu đồng tiền công.
Trong lúc chuẩn bị giao dịch thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5 tại km 296 quốc lộ 4H thuộc địa phận bản Pa Mu, xã Hua Bum, huyện Nậm Nhùn.
Ban chuyên án đã bắt quả tang hai đối tượng là Tẩn Sai Phìn và Tản Sử Mẩy cùng chú huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Khi đang vận chuyển hai bánh heroin.
Đấu tranh mở rộng chuyên án vào ngày 16 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nậm Nhùn bắt giữ Lò Thị Việt.
Đến 11 giờ ngày 17 tháng 5, lực lượng công an khám xét khẩn cấp nhà của Phản Xê Hừ ở bản Bắc Ma, xã Mường Tè, huyện Mường Tè.
Thu giữ thêm 9,5 bánh heroin.
Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can, trong đó có 2 bị can bị bắt tạm giam và 2 bị can bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đường dây đánh bạc này do Phạm Văn Trung trú tại thôn Huyền Bủa, xã Yết Kiêu, huyện Gia Lộc cầm đầu, tổ chức đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Nhóm đối tượng này liên kết với nhau sử dụng tài khoản Zalo để thực hiện mọi giao dịch.
Hàng ngày, thông tin người chơi được các chân rết thu thập, tập hợp và chuyển qua điện thoại cho Trung để nhận tiền hoa hồng.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã mời các đối tượng liên quan đến cơ quan công an làm việc và đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội.
Theo kết quả điều tra, ngày 10 tháng 5, Phạm Văn Trung, Dương Thị Ngọc Thu, Lê Văn Đông, Nguyễn Minh Hiệu và một số đối tượng khác đã sử dụng tài khoản Zalo trên điện thoại.
Để đánh bạc bằng hình thức số lô số đề với tổng số tiền hơn 500 triệu đồng.
Thưa quý vị, đến thời điểm này, công tác bảo đảm an ninh trật tự cho SEA Games 31 đã bám sát quá trình chuẩn bị tổ chức đại hội.
Cơ bản đáp ứng tiến độ các yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Cùng với nhiều lực lượng khác, những người lính cảnh sát cơ động công an thành phố Hà Nội cũng đang cố gắng hết mình.
Nỗ lực thực hiện các phương án bảo đảm môi trường an ninh an toàn, phục vụ tốt nhất cho các hoạt động của sự kiện thể thao quan trọng này.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Công an thành phố Hà Nội.
Trước khi vào ca trực, mỗi cán bộ chiến sĩ sẽ được tập trung quán triệt, bàn giao vũ khí, công cụ hỗ trợ như thế này.
Với quyết tâm cao nhất là hoàn thành mọi nhiệm vụ, bảo đảm tuyệt đối an toàn SEA Games 31.
Công việc của cán bộ chiến sĩ cũng rất là đề cao.
Thứ nhất là để mong muốn là bảo vệ an toàn những cái sự kiện đại hội của thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 diễn ra tại Việt Nam.
Cái thứ hai là song song với nhiệm vụ bảo vệ SEA Games thì là để tuần tra phòng chống đua xe máy trái phép.
Cũng như không để xảy ra gây dối trật tự công cộng.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Hà Nội cũng đã phát động cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Huy động gần 6.000 cán bộ chiến sĩ tham gia tuần tra khép kín địa bàn.
Từ ngày 10 tháng 4 đến nay đã phát hiện bắt giữ, bàn giao cho công an các cấp.
Trên 80 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự như tàng trữ trái phép chất ma túy, tàng trữ công cụ hỗ trợ.
Không để hình thành các đoàn, nhóm, ổ nhóm, tụ tập gây dối trật tự và đua xe trái phép.
Lực lượng cảnh sát cơ động là một lực lượng tuyến đầu rất vất vả.
Thực hiện nhiệm vụ trên rất nhiều mặt công tác, từ công tác bảo vệ, tham gia công tác tuần tra kiểm soát.
Rồi công tác giải quyết các tình huống đột xuất xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để đảm bảo cái việc đấy là đơn vị là phải chủ động khảo sát, nắm tình hình địa bàn.
Trao đổi với công an sở tại, công an các phường quận nơi mà đơn vị đã triển khai các lực lượng tham gia tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Tâm thế của cán bộ chiến sĩ của đơn vị là quyết tâm là ra quân là giành thắng lợi và bảo vệ an toàn tuyệt đối cho cái SEA Games 31.
Tại các khu vực luyện tập thi đấu và nơi ăn nghỉ của các đội tuyển, quan chức thể thao.
Lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội cũng đã bố trí cán bộ trực chiến 24 trên 24 giờ.
Kịp thời xử lý các vụ việc phát sinh, quyết không để xảy ra những tình huống bị động, bất ngờ.
Có lực lượng của Trung đoàn Cảnh sát cơ động có sự hiện diện ở đây là 24 trên 24 giờ.
Đảm bảo công tác an ninh an toàn cho các đoàn vận động viên tham dự SEA Games 21 tại khách sạn chúng tôi.
Đem đến một cảm giác cho khách đến khách sạn một sự an toàn.
Cũng như là một cái sự chào đón rất là thân thiện và nhiệt tình đối với các đoàn khách.
Tất cả lực lượng của chúng tôi thì ứng trực 24/24, thì thời gian nghỉ ngơi thì rất là hạn chế.
Nhưng đây là một nhiệm vụ chính trị hết sức quan trọng của năm 2022.
Là một nước chủ nhà thì anh em.
Tôi rất là vinh dự và tự hào là một người chiến sĩ công an nhân dân.
Chúng tôi tự cảm thấy trách nhiệm của mình là đảm bảo an ninh trật tự cho khu vực được bảo vệ.
Và thứ hai là an toàn cho các vận động viên để thi đấu đạt kết quả tốt nhất.
Bằng sự chủ động linh hoạt trong triển khai phương án và bố trí lực lượng khoa học.
Những người lính cảnh sát cơ động công an thành phố Hà Nội đã góp phần bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các hoạt động liên quan đến SEA Games 31, góp phần xây dựng hình ảnh đất nước Việt Nam.
Thủ đô Hà Nội tươi đẹp, điểm đến an toàn trong mắt bạn bè quốc tế.